Tin quốc tế, sáng nay ngày 9 tháng 11 theo giờ Việt Nam, các điểm bỏ phiếu bầu cử quốc hội giữa nhiệm kỳ tại Mỹ đã bắt đầu được đóng tại nhiều bang.
Trong cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ này thì cử tri Mỹ đi bầu toàn bộ 435 ghế tại Hạ viện và 1/3 số ghế tại Thượng viện.
Cùng nhiều vị trí quan trọng trong chính quyền địa phương.
Theo cập nhật mới nhất, thì cuộc đua tại Thượng viện đang diễn ra gay cấn khi Đảng Cộng hòa và Dân chủ bám đuổi nhau siết sao.
Và hiện hai đảng đều có 48 ghế được xác định.
Trong một diễn biến khác đáng chú ý thì hàng chục máy kiểm phiếu điện tử tại bang Arizona đã gặp sự cố.
Làm dấy lên những tranh cãi về kết quả bầu cử ở bang này.
Đối với nhiều cử tri tại Mỹ, kỳ bầu cử này là một dấu mốc hết sức quan trọng.
Với các cử tri ở các bang dễ dao động, họ coi đây là cơ hội để tác động lên giới chức với những vấn đề mà họ coi là có tầm quan trọng hàng đầu.
Dù có quan điểm như thế nào và lựa chọn ai trong lá phiếu của mình.
Thì tiếng nói chung của những người vừa bước ra khỏi phòng bỏ phiếu đó là mong muốn.
Những vấn đề cấp thiết với họ sẽ có thể tìm ra lời giải sau cuộc bầu cử.
Chúng tôi phải làm gì đó để thay đổi xu hướng lạm phát kỷ lục hiện nay.
Chính phủ đã chi tiêu quá nhiều và mọi thứ cần được lập lại trật tự.
Tôi nghĩ cuộc bầu cử này rất quan trọng khi đang có nhiều vấn đề lớn với nước Mỹ như quyền phá thai.
Vấn đề môi trường và bảo vệ quyền bỏ phiếu của người thiểu.

Kết quả từ các cuộc thăm dò ý kiến do CNN và Edison Research thực hiện cho thấy.
Hơn 2 phần 3 cử tri bầu cho các ứng cử viên Hạ viện Mỹ.
không muốn tổng thống đương nhiệm joe biden tái tranh cử vào năm hai nghìn hai mươi bốn
Hơn 7 trên 10 cử tri độc lập và khoảng 9 trên 10 cử tri Đảng Cộng hòa cho biết.
Họ không muốn ông Biden tham gia chiến dịch tranh cử tổng thống năm 2024.
Chưa tới 6 trên 10 cử tri Đảng Dân Chủ nghĩ rằng ông Biden nên ra tái tranh cử.
Tuy nhiên, các cố vấn và trợ lý của Tổng thống Mỹ Joe Biden khẳng định.
Trong lịch sử nước Mỹ, các đời tổng thống mặc dù nhận được.
Kết quả bầu cử quốc hội giữa kỳ không mấy khả quan, song vẫn có thể tái đắc cử sau này.
Đề cập tới cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump, 2 phần 3 cử tri độc lập.
Và hơn 9 trên 10 cử tri Đảng Dân Chủ có quan điểm không thiện cảm với ông.